Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai triệt phá tại một dãy điều thuộc xã Xuân Hiệp.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 10 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Tại giấy điều ở ấp Tam Hiệp, xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, thu giữ hơn 48 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
9 điện thoại di động các loại, 8 con gà đá, 11 xe máy, ô tô các loại.